Trong những năm gần đây, tốc độ đô thị hóa mạnh mẽ của thành phố Đà Nẵng đã để lại những dấu ấn đa chiều.
Lên quá trình hình thành, biến đổi sâu sắc lối sống đô thị Đà Nẵng.
Trong đó chứa đựng nhiều yếu tố tích cực nhưng cũng không ít những xu hướng tiêu cực.
Vì vậy, xây dựng lối sống đô thị ở Đà Nẵng toàn diện hơn theo hướng văn minh, hiện đại và nhân văn.
Để hội nhập là mục tiêu xây dựng của thành phố trong tương lai.
Những ngư dân làng chài ven biển Đà Nẵng đều cố gắng kết thúc sớm chuyến đánh bắt cuối năm để tất bật chuẩn bị mâm cúng tạ ơn thần linh, tạ ơn tổ nghề, tạ ơn làng nghề và cầu an cho người đã khuất, cũng như những người đang tiếp tục theo nghề biển truyền thống của cha ông. Đời sống tâm linh cùng nếp sống chân chất gắn kết.
Cộng đồng ở các làng chài ven biển Đà Nẵng bao đời nay vẫn vậy, bất chấp sự ồ ạt đô thị hóa đang gõ cửa từng nhà, từng ngõ xóm. Chung anh em bọn tôi thì sống ở ven biển đây thì cái tâm linh là nhiều. Chẳng hạn như đầu năm chúng tôi cũng sắm lễ cúng để ra quân, cuối năm thì chúng tôi lại tập trung lại để cúng cái lễ cuối năm để cho những người khuất mặt, các vị tiền nhân tiền bối cũng có giúp đỡ cho anh em bọn tôi trong khi đánh bắt.

Mọi cái khác phát triển từ cái nền tảng của văn hóa. Đà Nẵng đang trở thành điểm đến hấp dẫn của các du khách trong và ngoài nước. Một phần là nhờ thành phố Đà Nẵng đã chú trọng hình thành và xây dựng lối sống người Đà Nẵng văn minh, hiện đại và nhân văn.